Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2020.
Đây là phiên họp đặc biệt khi kết thúc 3 phần tư kế hoạch năm 2015.
Trước khi khai mạc phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tặng hoa chúc mừng đồng chí Chu Ngọc Anh.
Được giao nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thủ tướng đánh giá có quá trình công tác trên nhiều cương vị khác nhau.
Đồng chí Chu Ngọc Anh đã vượt qua nhiều khó khăn, thách thức để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước đã giao phó.
Thủ tướng mong đồng chí Chu Ngọc Anh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng nêu rõ, tháng 9 có nhiều sự kiện quan trọng được tổ chức thành công.
Trong đó có kỷ niệm 75 năm Quốc khánh, IPA lần thứ 41 và đặc biệt là ngăn chặn có hiệu quả dịch COVID-19.
Hiện nay đã trải qua 30 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là cố gắng lớn trong ngành y tế, quân đội, công an, các địa phương.
Cũng như của người dân.

hôm nay sẽ đưa ra chốt lại cái tiếp tục giai đoạn hai của gói thứ nhất về hỗ trợ cho người lao động trong covid

Tính chung 9 tháng, các khu vực kinh tế tăng lần lượt 1,84%, 3,08% và 1,3.
Với mức tăng trưởng cao, khu vực nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản tiếp tục khẳng định vai trò là bệ đỡ của nền kinh tế.
Đồng thời duy trì đảm bảo nguồn cung lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu và là cơ sở quan trọng để thực hiện mục tiêu an sinh, an dân trong bối cảnh đại dịch.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2020 tăng 0,12% so với tháng trước và tăng 0,01% so với tháng 12 năm trước, mức thấp nhất trong giai đoạn 2000.
Bình quân 9 tháng năm 2020, CPI tăng 3,85% so với cùng kỳ năm trước.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại tiếp tục được chú trọng, làm tốt công tác an sinh xã hội, giảm nghèo, đặc biệt là số hộ thiếu đói giảm 75,5% so với cùng kỳ, lao động tăng 1,5 triệu người so với quý 2.
Mặc dù tăng trưởng đã cố gắng, nhưng mà chúng ta vẫn thấy tăng trưởng này rất thấp so với tiềm năng.
Kỳ vọng mà chúng ta đặt ra đầu năm do Covid.
Đó là nhiều ngành, nhiều lĩnh vực vẫn còn rất nhiều khó khăn như là dịch vụ, đặc biệt là du lịch, hàng không, vận tải, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa còn rất nhiều khó khăn.
Số doanh nghiệp ngừng hoạt động là vấn đề rất quan trọng. Giải pháp nào?
Thứ ba là chính sách hỗ trợ mới bảo đảm để thực hiện.
Hiệu quả khả thi lần này chúng ta phải khắc phục. Đó là nghị quyết 42 được bổ sung lần này và nghị quyết định 15 để hỗ trợ cho xí nghiệp vay trả lương đã được đặt ra.
Khối lượng công việc cần làm trong tháng 10 và trong quý 4 sắp tới còn rất nhiều, vẫn còn không ít khó khăn, thách thức cần vượt qua.
Còn các bất cập, vướng mắc cần xử lý để có thể đạt cao nhất các chỉ tiêu đề ra.
Thủ tướng yêu cầu thảo luận để thực hiện tốt khối lượng công việc cần làm trong tháng 10.